Và có một câu hỏi này tôi nghĩ rằng nó rất là thú vị.
Nhân đến cái chuyện mà chúng ta đang bảo rằng cái việc mà ăn uống thường ngày.
Hiện nay thì trên mạng xã hội đang lưu truyền một cái phương pháp thực dưỡng.
Gọi là thực dưỡng Ohsawa.
Tức là ăn gạo lứt với lại muối vừng.
Và đây được coi như là thần dược và có thể phòng ngừa và chữa nhiều bệnh như là đái tháo đường này.
Tim mạch này.
Hay là ung thư.
Vậy thì không biết rằng ý kiến của hai vị khách mời ngày hôm nay.
hai chuyên gia chúng ta sẽ đi nào
Xin mời Phó Giáo sư Cảnh trước ạ.
Về cái cách ăn uống thực dưỡng này ạ.
Nghĩa đen và nghĩa bóng.
Của cái vấn đề ăn.
Các cụ người ta nói là.
Gọi là bệnh tật do miệng mà ra.
Một là do ăn uống của mình.
Nếu mình ăn uống đúng cách.
Thì mình sẽ giảm bớt được bệnh tật.
Mà tăng cường sức khỏe.
Nhưng nếu ăn uống không đúng cách.
Ăn uống nó thái quá.
Cái khó nhất của ăn uống hiện nay là.
Mình biết dừng lại.
Mình nhiều khi ăn rất ngon.
Nhưng mà trên bàn thức ăn nó nhiều lắm.
Cá mình ăn thế nào nó dừng lại.
Thịt mình ăn thế nào là mình dừng lại.
Cứ mình ăn đến là mình nhìn lại.
Một cái thời gian dài đấy là mình cũng có mà ăn.
Đủ mà ăn.
Nhưng bây giờ là trên bàn rất nhiều thức ăn.
Thậm chí ăn rất ngon miệng.
Nhưng ăn thế nào cho phù hợp.
Còn riêng cái việc mà.
qua điểm của đồng ý này là gì
Thế này. Dạ.
Các cụ người ta dạy là.
Trời cho ta bằng ngũ khí.
Đất cho ta bằng ngũ vị.
Cho là mặn ngọt chua cay.
Đó là cái ngũ vị rất quan trọng.
Thì tất cả những cái điều này.
Cho đến khi ăn ấy.
Là ăn phải đầy đủ các cái.
Nếu nói theo ngôn ngữ Tây y.
Chúng ta nói đầy đủ là vitamin.
Tức là đầy đủ là glucid.
Tức là chất đường.
Chất đạm, chất béo.
Và cái chất xơ.
Và đặc biệt vitamin và muối khoáng.
Các yếu tố vi lượng.
Tất cả những cái đó nó tạo cho một cái.
Chứ còn nếu anh nói mà chỉ có ăn.
Gạo lứt muối mè không.
Để chữa mọi bệnh.
Tôi nghĩ như thế cũng không phù hợp.
Nhưng mà lâu lâu một tuần.
Anh ăn một bữa thì ok.
Thậm chí một tháng ăn vài bữa, ok.
Nhưng mà nói anh ăn cả đời bằng cái màu.
Múa lít múa mè như thế.
Anh có một sức khỏe tốt.
Thì tôi nghĩ rằng như thế về mặt dinh dưỡng.
Là chưa đạt chứ không phải.
Không thể đảm đủ dinh dưỡng.
Cho nó ăn nhiều thứ thêm. Đấy.
Vậy với tiến sĩ Hường thì sao ạ?
Về cái chế độ ăn như thế này.
Thì có phải là.
Cũng nhất trí như ý kiến của Phó sư tiến sĩ Đặng Xuân Cảnh thôi.
Về vấn đề ăn.
Trong đái tháo đường ấy.
Thì dinh dưỡng phải hợp lý.
Đầu tiên bệnh nhân phải đủ năng lượng để sống và làm việc.
Cũng như học tập được bình thường.
Sau đó mới điều chỉnh để cho phù hợp với bệnh tật.
Cũng như ý kiến của.
Phó sư tiến sĩ Đặng Xuân Cảnh.
Không nên kiêng khem quá mức.
Để bệnh nhân có một cuộc sống gần như người bình thường nhất.
Đó là cái cách mà chúng ta sẽ chia sẻ với mọi người.
Phương pháp ăn này đúng không ạ?
Theo nguy cơ đáng báo động của Bộ Y tế.
Là ở Việt Nam.
Cứ 10 người thì sẽ có một người có nguy cơ mắc bệnh tiểu đường.
Và nguy cơ này.
Sẽ tăng cao trong những năm tới đây.
Do đó, ngoài việc điều trị.
Thì chúng ta cần sử dụng những thực phẩm hỗ trợ.
Để đẩy lùi nhanh nhất bệnh tiểu đường.
Cũng như những nguy cơ biến chứng tim mạch.
Ở người bệnh tiểu đường.
Một sản phẩm hỗ trợ hiệu quả.
Đang được khách hàng tiểu đường hiện nay tin dùng.
Đó là hỗ trợ giảm đường huyết Glugas.
Với thành phần thảo dược hoàn toàn tự nhiên.
Hỗ trợ hiệu quả mà không hề có bất kỳ tác dụng phụ nào.
Các loại thảo dược hỗ trợ tốt.
Cho bệnh tiểu đường gồm.
Giảo cổ lam giúp.
Từ trên 12 ml trên lít xuống còn 6 ml trên lít.
Giúp hoạt huyết.
Tăng cường lưu thông máu, ổn định huyết áp.
Dây thìa canh.
Kiểm soát và làm giảm đường huyết.
Phòng ngừa biến chứng, giảm cholesterol và lipid trong máu.
Dược liệu hục địa.
Giúp thanh nhiệt, mát máu, nuôi thận.
Dưỡng âm, bổ huyết, hạ áp.
Bảo vệ gan, lợi tiểu.
Khổ qua rừng giúp giải độc gan, hạ đường huyết.
Giảm mỡ máu và nhiều vitamin khoáng chất tốt cho người tiểu đường.
Nấm linh chi.
Thúc đẩy quá trình tiết inulin.
Cải thiện cơ bản nhiều năng inulin.
Giảm đường huyết trong máu người mắc bệnh tiểu đường.
Ngũ vị tử.
Giảm cảm giác uể oải, mệt mỏi.
Đinh lăng, bồi bổ sức khỏe, thông huyết mạch.
Bồi bổ khí huyết.
Tăng sự dẻo dai, tăng khả năng sinh lý.
Quý vị thân mến.
Các loại dược liệu kể trên không chỉ giúp.
Tăng cường chức năng bài tiết hormone.
Chuyển hóa đường ở tuyến tụy.
Mà còn giảm đề kháng insulin.
Nhờ kiểm soát chu trình chuyển hóa đơn.
Từ khi đường là gluco.
Ở trong máu cho đến khi chuyển hóa.
Thành năng lượng cho cơ thể.
Theo các chuyên gia y học cổ truyền.
Trong các bài thuốc dùng thảo dược để trị bệnh.
Cần thiết phải có mặt quân, thần, tá, sứ.
Để hỗ trợ tương trợ lẫn nhau.
Nhằm mục đích điều trị tốt nhất.
Việc dùng đơn lẻ một loại thảo dược.
Hoặc phối hợp các loại với nhau chưa chính xác.
Có thể không đạt hiệu quả như mong muốn.
Trong mỗi viên Glugas.
Là sự kết hợp đầy đủ của các tinh chất thảo dược.
Giúp hỗ trợ bệnh nhân tiểu đường mỗi ngày.
Mà không cần sử dụng bất kỳ sản phẩm nào khác.
Thực phẩm bảo vệ sức khỏe Glugas.
Hỗ trợ giảm đường huyết.
Không thể thiếu đối với người tiểu đường.
Giảm đường huyết an toàn.
Phòng ngừa biến chứng hiệu quả.
Đã có hàng ngàn khách hàng sử dụng.
Và phản hồi tích cực về cho chúng tôi.
Nếu bạn hoặc người thân của bạn.
Mắc bệnh tiểu đường.
Thì đây chính là trợ thủ đắc lực cho bạn mỗi ngày.
Giá cả hợp lý, phù hợp mọi đối tượng.
Hãy sử dụng và cảm nhận sau 14 ngày.
hoàn tiền một trăm linh
nếu không hài lòng về sản phẩm

Hệ ngay với chúng tôi bằng cách để lại ngay thông tin bên dưới video này.
Chuyên viên tư vấn của chúng tôi sẽ hỗ trợ bạn ngay lập tức.

Truy cập website www.

công ty cổ phần dược phẩm habifa công bố và chịu trách nhiệm về chất lượng sản phẩm
hỗ trợ đường huyết glugas
xin kính chúc quý vị sức khỏe bình an xin chào và hẹn gặp lại
Bình an. Xin chào và hẹn gặp lại.